Tại tỉnh Bắc Kạn, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn.
Về việc giám sát chuyên đề công tác cán bộ.
Đoàn công tác đánh giá tỉnh Bắc Kạn đã quán triệt triển khai nghiêm túc hiệu quả các nghị quyết.
Chỉ thị, kết luận của Trung ương về công tác cán bộ.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã làm tốt việc luân chuyển cán bộ bảo đảm khách quan.
Tuy nhiên, qua rà soát cho thấy một số hồ sơ chưa bảo đảm thủ tục theo yêu cầu.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Bắc Kạn tiếp tục thực hiện nghiêm túc, hiệu quả quy định của Trung ương.
Về công tác cán bộ, khắc phục ngay những hạn chế tồn tại đã được chỉ ra đợt giám sát lần này.